Đổi khí hậu không ngừng gia tăng thì nhiều quốc gia trên thế giới đã có sự thay đổi trong những chính sách và pháp luật.
Với mục đích cao nhất là tạo được sự cân bằng giữa bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Bởi môi trường chính là yếu tố cốt lõi trong xu thế phát triển bền vững toàn cầu.
Vấn đề bảo vệ môi trường đang được các quốc gia trên thế giới hết sức quan tâm.
Và đặt ưu tiên hàng đầu trong hoạch định chính sách phát triển kinh tế xã hội của mình.
Sự quan tâm không chỉ bao gồm vấn đề khai thác nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Để tạo ra năng suất và sản lượng bằng mọi giá.
Mà phải bảo đảm sự cân đối với việc duy trì, bảo vệ và nuôi dưỡng nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Cho các thế hệ mai sau.
Trong xu thế ấy, Việt Nam cũng đang tiến hành hoàn thiện hệ thống pháp luật về môi trường.
Cùng với việc nỗ lực tham gia các công ước quốc tế.
Cũng như tích cực nội luật hóa các cam kết quốc tế về bảo vệ môi trường.
Nhằm bảo vệ môi trường hiệu quả hơn trước yêu cầu của phát triển bền vững.
Có thể nói, về mặt xây dựng thể chế, thời gian qua.
Công tác xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật về bảo vệ môi trường.
Đã được Đảng và Nhà nước ta rất quan tâm.
Một trong những thành tựu của hệ thống pháp luật về bảo vệ môi trường.
Là việc xây dựng, xác định được hệ thống nguyên tắc cơ bản.
Trong chính sách, pháp luật về bảo vệ môi trường.
Những nguyên tắc chính sách cơ bản xuất phát từ chủ trương phát triển kinh tế xã hội.
Theo mô hình bền vững. Đó là nguyên tắc được nêu tại Điều 4 của Luật Bảo vệ môi trường năm 2005.
Cụ thể, bảo vệ môi trường phải gắn kết hài hòa với phát triển kinh tế.
Và bảo đảm tiến bộ xã hội để phát triển bền vững đất nước.
Bảo vệ môi trường quốc gia phải gắn với bảo vệ môi trường khu vực và toàn cầu.
Để theo kịp với sự phát triển, đến nay Luật Bảo vệ môi trường đang hướng tới sửa đổi lần thứ ba.
Và đang nhận được sự chú ý quan tâm của dư luận.
Bởi nó sẽ quyết định trực tiếp đến chất lượng môi trường sống của mỗi người dân Việt Nam.
Vâng, xung quanh dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi đang có rất nhiều điều mà dư luận quan tâm.
Sự quan tâm càng lớn càng chứng tỏ rằng nhận thức của mỗi người về vấn đề môi trường.
Đã và đang được tăng lên theo thời gian.
Khi mà rừng ngày một suy giảm, ô nhiễm hiện diện trong không khí, nước, đất hay thiên tai cứ dần khốc liệt hơn.
Thì mỗi người dân chúng ta đều hiểu rằng môi trường không còn là khái niệm gì quá xa xôi nữa.
Mà cần nhận được sự chú ý và chung tay của tất cả mọi người.
Vụ sạt lở gây nên những mất mát to lớn về người và của tại thủy điện Rào Trăng Ba vừa qua.
Đã làm dấy lên nhiều câu hỏi.
Đơn cử như liệu các thủy điện nhỏ có phải là nguyên nhân chính gây nên sạt lở và lũ quét tại nhiều địa phương? Các công trình.
Thủy điện có thực hiện đánh giá tác động môi trường theo đúng luật định hay không.
Sau quá nhiều đau thương tại Rào Trăng Ba.
Thì sau đó đã liên tiếp xảy ra nhiều hiện tượng thời tiết cực đoan bất thường.
Kéo theo sạt lở liên tiếp tại nhiều khu vực trên cả nước.
Có rất nhiều vấn đề đang cần được nhìn nhận lại sau đợt thiên tai lần này.
Bởi nó cho thấy còn nhiều lỗ hổng trong luật bảo vệ môi trường hiện hành.
Chúng ta đang có cái luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Được trình và được Quốc hội thảo.
Luận và sắp sửa để thông qua.
Thì đây là một cái cơ hội vô cùng lớn.
Và thực tế là thiên nhiên nó luôn luôn hành động kịp thời.
Để giúp cho con người nhận ra được những cái việc mà mình cần phải điều chỉnh.
Tôi cho rằng tại sao tôi nói là cơ hội?
Bởi vì chúng ta cần phải rà soát lại ngay.
Tính hiệu quả, tính thực thi.
Cũng như là tính phù hợp của những cái quy định trong pháp luật hiện hành.
Và xem rõ xem là với những quy định như vậy.
Thì khi mà cái vấn đề nó xảy ra hoặc nó có những cái.

Liên quan đến cái việc thực thi.
Sau 5 năm thực hiện luật bảo vệ môi trường hai nghìn mười.
Đã phát sinh những vấn đề thực tế mà luật pháp chưa theo kịp.
Vì vậy, việc sửa đổi luật bảo vệ môi trường hiện hành.
Là sự tất yếu trong quá trình vận động, phát triển theo hướng bền vững của đất nước.
Tại dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi hai nghìn mười ba.
Nhiều điểm mới đã được đánh giá.
Đơn cử như dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Gồm 16 chương, 174 điều.
Trong đó, lần đầu tiên dự thảo luật đã cụ thể hóa các quy định về ứng.
Phó với biến đổi khí hậu.
Thúc đẩy phát triển thị trường carbon trong nước.
Hoàn thiện hành lang pháp lý bảo vệ di sản thiên nhiên.
Tạo lập chính sách phát triển các mô hình tăng trưởng kinh tế bền vững.
Thúc đẩy kinh tế tuần hoàn, phục hồi và phát triển nguồn vốn tự nhiên.
Lần đầu tiên chúng ta cũng đã đưa cái quy định là.
Tập hợp các cái quy định rải rác và phân tán ở các cái luật khác.
Thực ra để tránh cái sự chồng chéo mâu thuẫn.
Phải đưa các cái luật khác gom về một mối.
Thực ra thì cái dự thảo này là hướng đến một bộ luật thống nhất về môi trường.
Do đó, cơ quan soạn thảo đã rà soát và đánh giá cái mối quan hệ với các cái luật khác.
Và coi như chỉnh sửa cũng như bổ sung một số cái luật khác.
Do đó cái này là cái tính thống nhất đồng bộ với các cái luật khác là vấn đề rất là quan trọng.
Lần đầu tiên, dự thảo luật có tính tổng thể, toàn diện và hài hòa với hệ thống pháp luật về kinh tế xã hội.
Dự thảo luật đã cải cách mạnh mẽ, cắt giảm trên 40% thủ tục hành chính.
Giảm thời gian thực hiện các thủ tục hành chính từ 20 đến 85 ngày.
Góp phần giảm chi phí tuân thủ cho doanh nghiệp.
Không chỉ có những cải thiện dành cho doanh nghiệp.
Dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi 2020 cũng đã hướng tới nhân dân nhiều hơn.
Luật bảo vệ môi trường hiện hành chưa quy định cộng đồng dân cư là một chủ thể trong công tác bảo vệ môi trường.
Chưa đẩy mạnh, phát huy nhân tố quan trọng trong công tác bảo vệ môi trường.
Do đó, dự thảo luật mới đã bổ sung cộng đồng dân cư vào phạm vi điều chỉnh và đối tượng áp dụng.
Nhằm phát huy hơn nữa vị trí, vai trò của nhóm đối tượng quan trọng này trong công tác bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, đây cũng là vấn đề được nhiều nhà khoa học và chuyên gia đưa ra ý kiến.
Bởi chỉ có cộng đồng thì dường như chưa đủ khả năng chuyên môn để có thể đánh giá hay thẩm định một dự án. Một là các cái thuật ngữ được dùng trong luật dự thảo cuối cùng này là không rõ ràng, nó lẫn lộn, không rõ, đặc biệt là không rõ trách nhiệm nhà nước trong cái việc xử lý khi mà gặp sự cố về ô nhiễm môi trường.
Không rõ được trách nhiệm của người dân và cái quyền lợi người dân trong việc như thế nào, không rõ được cái quyền giám sát người dân mà theo hiến pháp và quy định.
Không rõ được cái trách nhiệm của các tổ chức xã hội, các nhà khoa học tham gia vào cái việc giám sát như thế nào.
Luật này cần phải đi thực tiễn hơn.
Quy trách nhiệm đối với vùng những người gọi là quản lý môi trường ở địa phương là phải cao hơn.
Và được cái sự tham gia của cộng đồng công dân và cộng đồng dân cư.
Những người mà chịu trực tiếp về ảnh hưởng của cái tác động của dự án.
Người ta có tiếng nói.
Và thậm chí là khi cần là phải có các chuyên gia, các nhà khoa học am hiểu sâu về lĩnh vực đó.
Ở các nơi khác cùng tham gia vào giúp những người dân ở địa phương đấy nó họ.
Làm được đem lại hiệu quả tốt hơn.
Thực tế nhiều năm qua cho thấy các dự án xây dựng dù có đánh giá tác động môi trường.
Có lấy ý kiến của người dân.
Thế nhưng vẫn xuất hiện tình trạng gây ô nhiễm môi trường, xả thải trực tiếp.
Ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân khu vực xung quanh.
Chỉ đến khi xảy ra tình trạng.
Ô nhiễm, người dân cũng chỉ biết phản ánh.
Tuy nhiên, rất khó để các cơ quan chức năng có thể xử lý.
Nguyên nhân chủ yếu là do thiếu tính minh bạch trong cung cấp thông tin liên quan tới đánh giá tác động môi trường của dự án.
Thực tế cũng có nhiều nơi cung cấp.
Nhưng liệu tất cả mọi người dân đều có đủ khả năng phân tích các số liệu mà doanh nghiệp đưa cho hay không?
Cơ chế thực hiện của mình đang vướng mắc.
Tức là nó không tạo ra một cái cơ chế thực thi tốt.
Thành thử ra nó vẫn mang tính hình thức.
Chắc là chúng ta không lạ gì là một số dự án ấy.
Người ta copy paste đánh giá thị trường rất phổ biến, rất kinh khủng.
Chúng ta biết rằng trước đây thủy điện 66A nếu không có sự tham gia của giới khoa học.
Thì bây giờ nó ảnh hưởng rất rất lớn.
Và bây giờ với cái luật mới bây giờ là hạn chế sự tham gia.
Tức là cái đánh cái tham vấn ấy.
Tham vấn bây giờ tham vấn với đối tượng bị tác động trực tiếp.
Vậy thì toàn bộ các đối tượng về nhà khoa học độc lập cũng như các tổ chức là bị loại ra ngoài.
Như vậy chúng ta biết rằng.
Người dân khi mà chưa trang bị đầy đủ kiến thức thì họ đã biết tham vấn như thế nào.
Trong khi đó những cái người mà có sự hiểu sâu và sự đam mê và sự theo đuổi như thế thì không được tham gia.
Và cái quyền nó bị tước bỏ thì chúng ta sẽ thấy là các cái dự án phát triển nó sẽ.
Sẽ có sự mất cân bằng giữa yếu tố môi trường và phát triển kinh tế.
Trong dự thảo luật môi trường sửa đổi cũng cho thấy.
Lần đầu tiên trách nhiệm của chủ dự án trong việc công khai thông tin.
Tham vấn báo cáo đánh giá tác động môi trường DTM được quy định ngay từ khi lập.
Trình phê duyệt thẩm định báo cáo DTM.
Để lấy ý kiến rộng rãi của người dân và các bên liên quan.
Trong đó quy định rõ kết quả tham vấn cộng đồng dân cư, cơ quan, tổ chức liên quan.
Là thông tin quan trọng để chủ dự án nghiên cứu đưa ra giải pháp giảm thiểu tác động của dự án đối với môi trường.
Và hoàn thiện báo cáo tác động môi trường của dự án.
Việc công bố, công khai quyết định phê duyệt kết quả thẩm định báo cáo tác động môi trường của dự án DTM của cơ quan thẩm định.
Báo cáo tác động môi trường sau khi được phê duyệt của chủ dự án.
Hồ sơ đề nghị cấp giấy phép môi trường cũng đã được quy định cụ thể trong dự thảo luật.
Để phục vụ theo dõi, giám sát và phản biện.
Luật bảo vệ môi trường lần này được sửa đổi trên cái tinh thần tức là đổi mới.
Và thể hiện cái sự quyết tâm của Đảng và Chính phủ trong cái chuyện là đường lối phát triển bền vững.
Không đánh đổi kinh tế lấy môi trường.
Như vậy thì theo tôi hiểu, tức là nó phải thể hiện được.
Những cái chủ trương, những cái chính sách quản lý môi trường trong thời gian tới.
Trên cái cơ sở là chúng ta nhìn nhận những cái gì nó còn thiếu sót, nó còn lỗ hổng.
Để mà chúng ta quản lý tốt hơn.
Cái lần này thì cũng có một cái điều rất là tốt.
Tức là chúng ta đưa vào cái giấy phép môi trường là một cái công cụ chính để quản lý môi trường.
Thay cho cái việc là dùng cái công cụ đánh giá tác động môi trường như trước kia.
Theo quy định tại dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Thủ tục hành chính cấp giấy phép môi trường sẽ thay thế nhiều thủ tục hành chính đối với dự án mà tổ chức, cá nhân đang phải thực hiện hiện nay.
Như giấy xác nhận hoàn thành công trình bảo vệ môi trường, giấy phép xả thải vào nguồn nước, giấy phép xả khí thải.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện về bảo vệ môi trường trong nhập khẩu phế liệu, giấy phép xử lý chất thải nguy hại.
Sổ đăng ký chủ nguồn thải, chất thải nguy hại, phương án bảo vệ môi trường, kế hoạch quản lý môi trường.
Mọi dự án, cơ sở sản xuất, kinh doanh dịch vụ có phát sinh chất thải đều phải có giấy phép môi trường.
Trừ một số trường hợp như cơ quan, trường học, dự án, phương án sản xuất kinh doanh dịch vụ quy mô nhỏ.
Ít ảnh hưởng đến môi trường trong giai đoạn thực hiện dự án và không phát sinh chất thải.
Hoặc chỉ phát sinh chất thải thông thường với khối lượng nhỏ được xử lý bằng các công trình.
Thiết bị xử lý tại chỗ đạt quy chuẩn kỹ thuật môi trường hoặc phát sinh chất thải sinh hoạt.
Được quản lý theo quy định của địa phương.
Việc đưa ra khái niệm giấy phép môi trường cũng đang tạo ra nhiều băn khoăn.
Tôi cho rằng giấy phép môi trường nó là một cái vấn đề mới và nó cũng giải quyết cái vấn đề thực tế hiện nay.
Là chúng ta dùng một cái đánh giá tác động môi trường để quản lý cả vòng đời dự án.
Thì tôi cho rằng đây là một điểm tiến bộ.
Và cái điểm quan trọng nữa là làm sao khi mà đưa ra cái giấy phép môi trường thì cái quá trình thực hiện.
Sẽ đảm bảo được đây là một cái.
công cụ để giúp quản lý môi trường tốt hơn.
Chứ không phải là một cái công cụ để tạo thêm một cái quy trình.
Tuy vậy, để tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức cá nhân khi thực hiện thủ tục hành chính cấp giấy phép môi trường.
Dự thảo luật đã thiết kế hai loại giấy phép môi trường.
Bao gồm giấy phép môi trường chi tiết và giấy phép môi trường đơn giản.
Phụ thuộc vào quy mô phát thải, loại hình sản xuất, mức độ gây ô nhiễm của dự án, cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ.
Tương ứng với đó, thủ tục cấp giấy phép môi trường cũng quy định theo hai mức.
Với thành phần hồ sơ, trình tự, thủ tục, cách thức thực hiện, yêu cầu, điều kiện khác nhau.
Cấp cái giấy phép môi trường là tự chủ của doanh nghiệp phát triển, miễn sao bảo vệ được môi trường.
Và chúng tôi kiểm soát, nhà nước kiểm soát chỉ trên những giấy phép môi trường theo những yêu cầu, những tiêu chuẩn quy chuẩn.
Còn chủ động bên trong trách nhiệm của doanh nghiệp.
đây là một cuộc đổi mới mà hợp với thông lệ quốc tế

Và bỏ đi những cái không cần thiết, cái duy trì không cần thiết trước đây.
Chính phủ rất ủng hộ là làm sao tích hợp các thủ tục hành chính.
Để giảm bớt một cái lượng thời gian rất là lớn đối với doanh nghiệp.
Và không duy trì cái chế độ, kể cả không duy trì cái chế độ quan trắc môi trường định kỳ đối với doanh nghiệp nữa.
Nếu cái doanh nghiệp đó tuân thủ một cách tốt nhất về bảo vệ môi trường.
Sau nhiều hội thảo của các nhà khoa học và những tổ chức phi chính phủ hoạt động trong lĩnh vực môi trường.
Một số đề nghị góp ý đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường ghi nhận và sửa đổi.
Trong đó yêu cầu công bố, công khai quyết định phê duyệt kết quả thẩm định báo cáo tác động môi trường của cơ quan thẩm định.
Công khai báo cáo tác động môi trường sau khi được phê duyệt kết quả thẩm định của chủ dự án.
Công khai hồ sơ đề nghị cấp giấy phép môi trường để lấy ý kiến của các bên liên quan.
Về hình thức, Bộ Tài nguyên và Môi trường khẳng định việc công khai sẽ được thực hiện qua cổng thông tin của cơ quan, tổ chức, trên các phương tiện thông tin đại chúng hoặc các hình thức khác.
Bảo đảm thuận tiện cho những đối tượng có liên quan tiếp nhận thông tin.
Với những đổi mới trong dự thảo cũng như có sự tiếp thu những góp ý để hoàn thiện.
Nhân dân kỳ vọng vào một bộ luật bảo vệ môi trường 2020 đáp ứng được mục tiêu giữ gìn, bảo vệ môi trường xanh, đồng thời góp phần phát triển nước ta theo hướng bền vững hơn.
Thưa quý vị, trong tiêu chí hạnh phúc của mỗi người giờ đây không chỉ bao gồm cơm ăn, áo mặc, thu nhập bình quân tốt mà còn có cả chất lượng môi trường sống được bảo đảm.
Luật Bảo vệ môi trường 2020 được kỳ vọng sẽ khắc phục được những thiếu sót trước đó, chặt chẽ hơn trong các hoạt động có ảnh hưởng đến môi trường.
Với mục tiêu cao nhất là giữ gìn được môi trường sống tốt đẹp cho thế hệ mai sau.
Và ngay từ bây giờ, giáo dục môi trường cũng đang được rất nhiều tổ chức và nhà trường quan tâm.
Thế hệ trẻ giờ đây đã có những chuyển biến tích cực về ý thức gìn giữ, bảo vệ môi trường.
Vừa qua, Sở Tài nguyên và Môi trường đã phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội.
Cùng Trung tâm Sống Học tập vì Môi trường và Cộng đồng Live and Learn tổ chức hội nghị xây dựng trường học xanh với chủ đề.
Từ câu chuyện thu gom vỏ hộp sữa tới các sáng kiến bảo vệ môi trường.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị khán giả trong chuyên mục Sống xanh ngay sau đây.
Trong một năm triển khai, chương trình đã thu hút được nhiều trường mầm non, tiểu học tham gia.
Thu gom được 269 tấn vỏ hộp sữa, tương đương với gần 27 triệu vỏ hộp để tái chế.
Đây là kết quả rất ý nghĩa không chỉ đối với ban tổ chức mà còn là bước chuyển biến lớn trong nhận thức của cả nhà trường và các em học sinh.
Chương trình này có rất là nhiều ý nghĩa.
Nó không chỉ giúp cho cái việc bảo vệ môi trường, giúp cho cái việc giáo dục ý thức học sinh trong việc bảo vệ môi trường.
Mà đó còn giúp cho học sinh hiểu được cái việc thu gom vỏ hộp sữa để tránh lãng phí.
Vì đây chính là một nguồn tài nguyên.
Đồng thời với cái việc thu gom vỏ hộp sữa để giữ được vệ sinh môi trường.
Và việc tổ chức thu gom vỏ hộp sữa, tổ chức các hoạt động liên quan đến việc thu gom hộp sữa.
Là giúp cho các em thêm các cái hoạt động để giáo dục kỹ năng sống cho các em học sinh.
Nên chính vì vậy thì tôi rất muốn các nhà trường trên địa bàn toàn thành phố thực hiện tốt chương trình thu gom vỏ hộp sữa trong chương trình sữa học đường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong khuôn khổ chương trình, các em được hướng dẫn cách xử lý vỏ hộp sữa sau khi uống.
Như cho ống hút vào trong hộp, làm xẹp, dán sticker lên miệng hộp và bỏ vào đúng nơi quy định.
Vỏ hộp sữa được thu gom định kỳ 2 tuần một lần và chuyển về nhà máy giấy Đồng Tiến Bình Dương để tái chế thành các sản phẩm hữu ích khác như giấy công nghiệp và tấm lợp, tấm phẳng sinh thái.
Các mô hình trường học xanh và sáng kiến giáo dục môi trường như sáng kiến trường học xanh vì không khí sạch trong dự án đường đi bộ đến trường.
Mô hình học sinh tự quản trong chương trình thu gom, phân loại tái chế vỏ hộp sữa được trưng bày đã thu hút sự quan tâm của rất nhiều người tham dự chương trình.
Với các giải pháp hữu hiệu, đơn giản, gắn với học đường như giải pháp sức khỏe từ việc lắp đặt máy đo, theo dõi chỉ số chất lượng không khí tại trường học, bảo vệ không khí với vườn cây từ bếp than, năng lượng sạch, giao thông xanh.

và đó tôi hy vọng đấy chính là những cái tuyên truyền viên giúp cho ngành tài nguyên môi trường
giúp cho thành phố hà nội trong cái công tác bảo vệ môi trường
trong năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một chương trình sẽ có quy mô mở rộng cấp đôi tại hà nội với một sáu trăm linh trường tiểu học và niềm non tham gia
Khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.